Cấu kết với 6 nhân viên của hai ngân hàng, chiếm đoạt hơn 130 tỷ đồng. Trong số 13 bị cáo, ngoài bị cáo Ngọc đóng vai trò chủ mưu thực hiện trong vụ án, còn có 6 bị cáo nguyên là những lãnh đạo cán bộ của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phương Đông chi nhánh Thăng Long, OCB Thăng Long và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xăng dầu Petrolimex chi nhánh Thăng Long, PG Bank Thăng Long. Theo cáo trạng, năm 2010-2011, công ty Simco kinh doanh thua lỗ, không có tài sản, không còn khả năng thanh toán nợ vay đến hạn tại các ngân hàng.
Để có tiền trả nợ ngân hàng và sử dụng vào các mục đích khác, Chu Minh Ngọc đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của OCB Thăng Long và PG Bank Thăng Long.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 5 ngày.
Thực hiện chuyên án đấu tranh với tội phạm cờ bạc trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã triệt phá 3 tụ điểm đánh bạc dưới hình thức ghi số đề, thu giữ tổng số tiền trên 800 triệu đồng.
Khám xét tại nhà bà Cao Thị Mai Lan và nhà bà Trần Thị Dệt tại thành phố Phan Rang Tháp Tràm, lực lượng cảnh sát bắt quả tang một số đối tượng đang nhận tin nhắn ghi đề qua điện thoại di động.
Thu giữ gần 800 triệu đồng tiền mặt, nhiều phơi ghi số đề và 28 điện thoại di động cùng với nhiều tăng vật liên quan.
Cùng thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng thực hiện lệnh khám xét tại nhà bà Lê Thị Đen ở thị trấn Phước Dân, thu giữ 4 điện thoại di động và hơn 33 triệu đồng tiền mặt.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án và xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan.
Công an huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An cho biết, đơn vị đang tạm giữ đối tượng Từ Trọng Hóa, sinh năm 1985, trú tại xã Nam Cường, huyện Nam Đàn để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích. Do mâu thuẫn trong việc tranh
Chấp hàng rào giữa hai gia đình, đêm 12 tháng 10, sau khi uống rượu về, Từ Trọng Hóa đã mang theo một con dao trèo qua nhà hàng xóm để dằn mặt.
Biết hàng xóm là ông Nguyễn Tường sinh năm 1953 đang nằm ngủ, Hóa đi vào phòng ngủ dùng dao đâm hai nhát vào vùng cổ.
Bất ngờ bị đâm, ông Tường đã bỏ chạy ra ngoài, đồng thời hô hoán mọi người. Rất may là được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không nguy hiểm đến tính mạng.
Gây án xong, Hóa về nhà nằm ngủ và bị bắt giữ ngay sau đó.
Cũng tại tỉnh Nghệ An, ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thành đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam đối với Chu Văn Tân.
Sinh năm 1968, trú tại xã Hoa Thành, huyện Yên Thành về hành vi dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, cuối tháng 9 năm 2018, Công an huyện Yên Thành nhận được đơn của một người phụ nữ.
Tố cáo đối tượng Chu Văn Tân có hành vi hiếp dâm con gái ruột của chị sinh năm 2003.
Và cháu bé bị thiểu năng trí tuệ.
Sau một thời gian xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thành đã làm rõ đối tượng Chu Văn Tân có hành vi dâm ô với cháu bé nhiều lần.
Vụ việc đang được công an huyện Yên Thành tiếp tục điều tra làm rõ.
Một vụ tai nạn đuối nước vừa mới xảy ra vào chiều qua tại tỉnh Đồng Nai.
Theo ông Nguyễn Hữu Trung, Chủ tịch UBND thị trấn Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, tai nạn xảy ra vào khoảng 3 giờ chiều qua.
Ba em nhỏ cùng trèo lên một chiếc thuyền nhỏ ra hồ nước câu cá.
Đến giữa hồ thì bị lật, hai trong số ba em đã bị đuối nước.
Người dân xung quanh phát hiện sự việc đã nhảy xuống và đưa được hai em đến trung tâm y tế huyện Trảng Bom cấp cứu.
Nhận được tin báo, các cơ quan chức năng huyện Trảng Bom đã có mặt tại hiện trường triển khai công tác cứu nạn cứu hộ.
Đến gần 5 giờ chiều cùng ngày, ngành chức năng tìm thấy thi thể của học sinh còn lại.
Trong số hai em được đưa đi cấp cứu, một em đã tử vong, em còn lại đã qua cơn nguy kịch.
Hai em bị đuối nước được xác định là Nguyễn Thành Nhân, học sinh lớp 11C9, trường Trung học phổ thông Dầu Giây.
Và Nguyễn Thành Tâm mới tốt nghiệp tại trường Trung học phổ thông Dầu Giây.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, ngày và đêm nay các tỉnh Bắc Bộ trời chuyển lạnh vào sáng và đêm.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 22 độ C, vùng núi phía Bắc có nơi nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 20 độ C.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nén rãnh áp thấp.
Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa rào, rải rác có rông.
Riêng khu vực vùng núi Đông Bắc và Việt Bắc, ban ngày còn có nơi có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Đêm có mưa rào và rông rải rác, khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Và thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhanh sáng nay.